Tối ngày 10 tháng 4 tại thành phố Kon Tum đã long trọng tổ chức kỷ niệm 10 năm ngày thành lập thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, ngày 10 tháng 4 năm 2009, ngày 10 tháng 4 năm 2019.
Trong 10 năm qua, với đặc điểm là một thành phố trực thuộc tỉnh miền núi, vùng cao, biên giới còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng với sự nỗ lực của các cấp, các ngành, đến nay thành phố Kon Tum phát triển khá rõ nét.
Kinh tế duy trì mức tăng trưởng công nghiệp xây dựng khá cao, bình quân giai đoạn 2009-2018 đạt 18,6% một năm.
Diện mạo đô thị thành phố ngày càng khang trang, 100% số hộ được sử dụng điện, 97% các tuyến đường phố, đường hẻm nội thành có điện công lộ.
Và hầu hết các tuyến đường trung tâm xã được lắp đặt hệ thống chiếu sáng công lộ, 97,5% hộ được sử dụng nước bảo đảm vệ sinh.
Bên cạnh đó, phát huy những lợi thế sẵn có, thành phố Kon Tum đẩy mạnh.
Thực hiện có hiệu quả các mục tiêu mà nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Kon Tum lần thứ 11 đề ra.
Đó là xây dựng thành phố Kon Tum ngày càng phát triển hơn.